Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, miền Bắc có thể sẽ đón không khí lạnh trong ít ngày tới.
Đồng thời có thể sẽ xuất hiện từ 2 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới sẽ xuất hiện trên Biển Đông.
Trong tháng 9 năm 2018, không khí lạnh từ phía Bắc có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Khả năng đợt không khí lạnh đầu tiên xuất hiện vào khoảng 10 ngày đầu tháng.
Khu vực Bắc Bộ vẫn có nguy cơ xảy ra các đợt mưa trên diện rộng.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ bắt đầu bước vào mùa mưa và lượng mưa sẽ có xu hướng gia tăng.
Khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh vùng núi Bắc Trung Bộ, đề phòng các đợt mưa lớn.
Nguy cơ gây ra lũ quét và sạt lở đất đá vùng trũng đề phòng ngập úng.
Trong tháng 9 năm 2018, nhiều khả năng có khoảng từ 2 đến 3 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên Biển Đông.
và có thể ảnh hưởng đến đất liền khoảng một cơn, tần suất cao xảy ra tại khu vực phía Bắc miền Trung.